Lễ bầu chọn vận động viên huấn luyện viên tiêu biểu toàn quốc và vận động viên huấn luyện viên thể thao người khuyết tật xuất sắc.
Đã diễn ra tại hai thành phố lớn là Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Với sự tham gia của gần 200 nhà báo, phóng viên thể thao thuộc các cơ quan báo chí trong nước và các nhà chuyên môn.
Và kết quả cũng đã gọi tên những nhà vô địch xuất sắc trong năm vừa qua.
Theo điều lệ bầu chọn, ở lĩnh vực thể thao thành tích cao có 10 vận động viên.
Và 5 huấn luyện viên được bầu chọn vào danh sách vận động viên huấn luyện viên tiêu biểu toàn quốc.
Cùng với đó, ở hạng mục tôn vinh các vận động viên và huấn luyện viên người khuyết tật xuất sắc.
Các phóng viên thể thao bầu chọn cho 5 vận động viên và 3 huấn luyện viên.
Kết quả danh hiệu vận động viên tiêu biểu toàn quốc năm 2017 thuộc về kình ngư Nguyễn Thị Ánh Viên.
Của đơn vị quân đội với 1.560 điểm.
Đứng ngay sau vận động viên người Cần Thơ là lực sĩ Thạch Kim Tuấn, môn cử tạ.
Với 1.539 điểm.
Gương mặt trẻ của điền kinh Việt Nam là Lê Tú Trinh cũng góp mặt trong top 3.
Với thành tích ấn tượng ngay trong lần đầu tiên tham gia SEA Games 29.
Với chức vô địch SEA Games môn bóng đá nữ, huấn luyện viên Mai Đức Chung.
Xứng đáng được bầu chọn ở vị trí số 1 với 593 điểm.
Trong danh sách 5 vận động viên thể thao người khuyết tật xuất sắc.
Lực sĩ Lê Văn Công nhận được tổng số phiếu bầu chọn cao nhất với 880 điểm.
Bốn vận động viên người khuyết tật còn lại trong danh sách.
Được vinh danh gồm Võ Thanh Tùng, Nguyễn Bình An, Trịnh Thị Bích Như và Nguyễn Thị Hải.
Huấn luyện viên Nguyễn Hồng Phúc môn cử tạ được vinh danh ở hạng mục.
Huấn luyện viên thể thao người khuyết tật xuất sắc toàn quốc năm 2015.